Mở đầu bản tin chiều ngày 8 tháng 5 là thông tin về sai phạm liên quan đến đất đai của nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La và đồng phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với ba bị can.
Vì hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gồm Lê Văn Kỳ, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Sơn La.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La, Phạm Bình Minh, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Mai Sơn.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đất đai huyện Bắc Yên và Lò Duy Thành, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Bắc Yên.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2017, lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, Lê Văn Kỳ, Phạm Bình Minh và Lò Văn Thành.
Đã chỉ đạo thực hiện lập hồ sơ chuyển mục đích, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đối với khu đất xây dựng khách sạn Đồng Tâm.
Và khu đất xây dựng cửa hàng xăng dầu Tuấn Trung tại thị trấn Bắc Yên, huyện Bắc Yên từ đất dịch vụ thương mại trúng đấu giá thuê 70 năm của nhà nước.
Sang đất ở lâu dài cho người thân quen trái quy định, vi phạm các hành vi bị cấm.
Theo luật đất đai, hành vi này đã gây thiệt hại đến tài sản nhà nước, đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Còn về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Phiên tòa xem xét kháng cáo của hơn 100 đương sự, gồm 15 trong số 23 bị cáo, 95 người bị hại, 2 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tại phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 12 năm 2022, đánh giá hành vi của các bị cáo gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo là đồng phạm của Luyện bị phạt mức án từ 10 đến 19 năm tù về cùng tội danh.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, bị phạt 30 năm tù. Nguyễn Thái Lực, em trai của Luyện, nhận án 27 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Tòa cũng buộc vợ chồng Luyện liên đới bồi thường toàn bộ số tiền hơn 2.400 tỷ đồng cho các bị hại.
Trong đơn của hơn 100 đơn kháng cáo được xem xét tại phiên tòa phúc thẩm hôm nay có đơn của vợ chồng Luyện.
Hội đồng xét xử thông báo nhận được đơn của Võ Thị Thanh Mai đang được tại ngoại xin hoãn phiên tòa vì bị cáo đang mang thai, sức khỏe yếu phải nhập viện.
Trước thông tin này, chủ tọa phiên tòa cho biết sẽ tiến hành xác minh.
Đồng thời cho biết hội đồng xét xử không chấp nhận hoãn phiên tòa.
Mà vẫn tiến hành xét xử vắng mặt bị cáo Mai.
Phiên tòa dự kiến xét xử đến ngày 19 tháng 5.
Một phiên xét xử đáng chú ý khác cũng diễn ra trong sáng nay.
Tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang sáng nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với nhóm bị cáo.
Gồm Vũ Văn Quý, Đào Ngọc Cảnh, Ngô Văn Trọng, Hoàng Thị Tâm và Trần Chí Mãnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Và đưa hối lộ.
Theo cáo trạng, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt phụ tùng xe máy ở thành phố Châu Đốc.
Lo sợ việc giám đốc công an tỉnh An Giang lúc bấy giờ là đại tá Đinh Văn Nơi.
nay là Thiếu tướng, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Chỉ đạo tăng cường tấn công chấn áp tội phạm sẽ làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của mình.
Mãnh nảy sinh ý định tìm cách tác động để điều chuyển giám đốc công an tỉnh đi nơi khác.
Để thực hiện, khoảng tháng 12 năm 2020, Mãnh gặp Cảnh đặt vấn đề nhờ tìm cách.
Tác động điều chuyển cán bộ với giá 20 tỷ đồng.
Mặc dù biết không thể thực hiện được việc tác động để điều chuyển cán bộ.
Nhưng nhóm Quý, Trọng, Tâm và Cảnh đã bàn bạc, câu kết đưa ra thủ đoạn gian dối.
Để nhận 10 tỷ đồng của Mãnh.
Đến ngày 2 tháng 3 năm 2021, Mãnh tố cáo hành vi của các đối tượng.
Phiên tòa dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 10 tháng 5.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Chi Phát trú tại thành phố Cần Thơ, đồng thời ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Văn Thành, Huỳnh Minh Lép và Lê Văn Đèo cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, nhóm bốn đối tượng trên đã rủ nhau đi giải quyết mâu thuẫn.
Với một người tên là Phan Văn Vàng.
Chiều tối ngày 25 tháng 12 năm 2022, khi gặp Phan Văn Vàng đang ăn nhậu.
Đối tượng đã dùng tay chân và dùng cây gỗ đánh anh Vàng bị thương tích 16.
Một đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các quán bar karaoke trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Hai đối tượng cùng chú tại Đà Nẵng là Phan Trần Vũ và Nguyễn Hữu Ngọc.
Đã bị bắt giữ cùng với một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Trong đường dây này, Vũ được xác định là đối tượng cầm đầu, Ngọc là tay chân đắc lực.
Vào đầu tháng 3, qua công tác nắm tình hình, Công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Một nhóm đối tượng nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với thủ đoạn rất tinh vi.
Chọn địa điểm giao dịch ngay trong các quán bar karaoke nên xác lập chuyên án.
Đến chiều ngày 3 tháng 5, khi xác định Vũ vừa đi nhận ma túy từ bến xe trung tâm Đà Nẵng về.
Các trinh sát đã tiến hành bắt quả tang.
Viên thuốc lắc đã được các đối tượng cất giấu tinh vi trong thùng chứa lá sông.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Vũ, công an thành phố phát hiện 15 gram ketamin.
Đồng thời bắt giữ Ngọc để phục vụ điều tra.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lào Cai, tình trạng trồng, tàng trữ, mua bán trái phép cây thuốc phiện.
Vẫn diễn ra khá phức tạp, không chỉ trồng ở nơi hẻo lánh.
Giờ đây, người dân còn trồng ngay trong vườn nhà với nhiều lý do biện minh khác nhau.
Xác định việc xóa bỏ cây thuốc viện là nhiệm vụ quan trọng.
Lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã và đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp.
Tổ 4, phường Sapa là điểm nóng về trồng cây thuốc phiện tại Sapa.
tình trạng đồng bào nơi đây là một nơi rất khó khăn
Lợi dụng nương rẫy xa nhà để lén lút trồng loài cây này diễn ra khá phổ biến.
Thậm chí, ngay tại mảnh vườn này, cách đây không lâu, gia đình ông Thảo A Kế trồng 79 cây thuốc phiện.
Sau khi bị công an phường phát hiện, người đàn ông này lại biện minh lý do là chồng cho gà ăn để phòng chống dịch bệnh.
Mà bây giờ mình bị phạt rồi mà chú ý trồng cây cái trồng chú ý là thuốc rồi.
Để đo bộng bị chạy ngoài đấy gà đấy.
Vào những quy định của pháp luật, công an phường Sapa đã tiến hành xử phạt hành chính và yêu cầu gia đình cam kết không tái phạm.
Tính từ năm 2022 đến nay, trên địa bàn phường Sapa, lực lượng công an đã phát hiện xử lý 8 vụ với 7 đối tượng.
Liên quan đến việc trồng, vận chuyển và mua bán cây thuốc phiện.
Công an phường Sapa đã thu giữ được trên 2.500 cây thuốc phiện do bà con canh tác.
Xử phạt hành chính gần 40 triệu đồng.
Thường thường thì những người dân sử dụng các cái tấm lưới đen với mục đích là che chắn.
Để tránh phát hiện của cơ quan chức năng.
Cho nên là cái việc mà phát hiện quá trình đi tuần tra kiểm soát để phát hiện cái việc trồng cây thuốc phiện.
Từ nhân dân là cũng là rất rất là khó khăn.
Thời gian gần đây, việc mua bán, vận chuyển và trồng cây có chứa chất ma túy trên địa bàn có xu hướng gia tăng.
Đối tượng chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số, thường chọn khu vực hẻo lánh, xa xôi để canh tác.
Trước thực trạng đó, công an tỉnh chỉ đạo công an địa bàn ra soát, bám nắm địa bàn, đối tượng để phát hiện triệt phá cây thuốc phiện.
Với các loại tội phạm về trồng cây thuốc phiện trong thời gian qua thì cũng đấu tranh rất quyết liệt.
Chỉ đạo lực lượng, nhất là lực lượng công an xã bám làng, bám bản, bám các cái ở vùng sâu vùng xa, cương quyết.
Coi như là yêu cầu bà con là phải triệt phá các cái loại cây đã trồng.
Để phòng ngừa ngăn chặn hành vi trồng trái phép cây có chứa chất ma túy.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh với các loại tội phạm.
Trong đó tập trung lực lượng tấn công truy quét tội phạm về ma túy.
Xóa các điểm phức tạp về trồng, mua bán, tàng trữ trái phép cây thuốc phiện.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân.
Tổ chức xét xử lưu động một số vụ án để tăng tính răn đe, phòng ngừa chung.
Bị cáo Đỗ Thành Nhân bị truy tố về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi hơn 154 tỷ đồng.
Bảy bị cáo còn lại gồm Phạm Thanh Tùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Chứng khoán Chí Việt.
Và Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc công ty chứng khoán Chí Việt.
Lê Thị Thu Hương, Phó Tổng Giám đốc Chứng khoán Chí Việt.
Lê Thị Thùy Liên, nhân viên dịch vụ tài chính chứng khoán Chí Việt.
Vũ Ngọc Long, cựu tổng giám đốc Louis Holding.
Trịnh Thị Thúy Linh, giám đốc hành chính Louis Holding.
Và Ngô Ngọc Vũ là tổng giám đốc công ty cổ phần Louis Capital cũng cùng tội danh nêu trên.
Theo cáo trạng, thời điểm Đỗ Thành Nhân là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Đã mua cổ phần 6 công ty niêm yết trên sàn chứng khoán.
Nhân là người đại diện pháp luật của 3 trong 6 công ty.
Lợi dụng vị trí của mình, Nhân đã khởi xướng bàn bạc và thống nhất với Đỗ Đức Nam.
Là tổng giám đốc Công ty cổ phần chứng khoán Chí Việt.
Sử dụng nhóm các tài khoản chứng khoán của Nhân.
Để thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi bất chính tổng số tiền hơn 154 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Hoàng Đình Gôn.
Sinh năm 1979, trú tại huyện Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức xảy ra tại phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng vào năm 2016, Lê Thị Huyền Trân là vợ của Gôn.
Đã tự ý lấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại ấp Vĩnh Hòa, xã Tân Ngãi.
Nay là nhóm Vĩnh Hòa, phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long do Hoàng Đình Gôn đứng tên.
Để cầm cố cho ông Trần Duy Thắng với số tiền 100 triệu đồng.
Do bực tức việc vợ đã tự ý lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đem cầm.
Và không thương lượng giải quyết được với ông Thắng.
Nên Gôn đã lên mạng xã hội đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với giá 7 triệu đồng.
Đến tháng 5 năm 2022, Hoàng Đình Gôn dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Chuyển nhượng cho bà Phạm Thị Lim và ông Nguyễn Văn Tuyền với số tiền 870 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hoàng Đình Gôn mức án 7 năm tù giam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 6 tháng tù về tội làm giả tài liệu.
Của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng mức hình phạt mà Gôn phải chấp hành là 7 năm 6 tháng tù giam.
Thưa quý vị, lợi dụng chính sách mở cửa tạo điều kiện cho các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh phục hồi sau thời gian ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã nhập nguyên liệu với giá rẻ.
Sau đó sản xuất hàng giả là phân bón và thuốc bảo vệ thực vật để bán ra ngoài thị trường.
Thu lời bất chính hàng tỷ đồng.
Vụ việc đã được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang nhanh chóng phát hiện và bắt giữ.
Đây là hình ảnh một chiếc xe chở hàng hóa đang đỗ ở điểm tập kết để vận chuyển các bao tải phân bón.
Để mang bán ra ngoài thị trường mà lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang ghi lại được.
Lần theo dấu vết chiếc xe, lực lượng chức năng đã phát hiện tại một nhà xưởng quy mô lớn.
Với hàng loạt máy móc, dụng cụ và nguyên liệu để sản xuất phân bón giả, nhái các thương hiệu nổi tiếng.
Với bao bì nhập khẩu Hàn Quốc, Trung Quốc tại xã Quỳnh Sơn, huyện Yên Dũng.
Tại thời điểm phát hiện, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật giả.
Gần 1.400 chai dung dịch để pha trộn thuốc bảo vệ thực vật, 20 tấn phân bón thành phẩm.
Và toàn bộ máy móc, phương tiện có liên quan. Thủ đoạn hoạt động của đối tượng hết sức tinh vi, mọi cái nội dung và các cái phương thức đều hoạt động rất là độc lập, khép kín. Đối tượng công nhân thì thường là đối tượng người thân trong gia đình hoặc là đối tượng thân quen có thời gian.
Công tác thời gian làm việc sản xuất hàng giả lâu năm. Ngoài ra thì các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức thủ đoạn, mẫu mã bao bì.
Cũng như là thay đổi cái địa điểm sản xuất để tránh cái sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Vì vậy là thủ đoạn của đối tượng là rất khó để phát hiện, đấu tranh xử lý đối với hành vi sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật và phân bón.
Qua đấu tranh, chủ cơ sở khai nhận cuối năm 2022 bắt đầu nhập nguyên liệu trôi nổi trên thị trường.
Mang về để chế biến, sản xuất phân bón và thuốc bảo vệ.
Thực vật nhái các nhãn mác của các thương hiệu nổi tiếng trên thị trường nhằm mục đích kiếm lời.
Cũng liên quan tới hành vi mua bán, sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật.
Ngày 21 tháng 4, Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố đối với bị can Nguyễn Thị Nhài, sinh năm 1963.
Trú tại thị trấn Chủ, huyện Lục Ngạn.
Theo đó, vì tham rẻ, ham lợi nhuận, đối tượng đã nhập hơn 2.000 chai thuốc bảo vệ thực vật giả.
Và sau đó mang về bán cho bà con nông dân trong khu vực.
Báo cáo điều tra là tôi cũng tham rẻ, thì lợi nhuận thì tôi cũng muốn mua.
Mua thì cũng không nghĩ là cái thuốc nó lại không chết hẳn.
Thế tôi bán cho bà con nông dân.
Làm ở thôn thì cũng một cơ số.
Thế thì tôi cũng rất ăn năn hối lỗi.
Về cái việc tôi làm ấy là không đúng cho mấy bà con nông dân mà ảnh hưởng đến môi trường.
Liên tiếp trong vòng 2 tháng, hai vụ án hình sự về sản xuất buôn bán hàng giả là phân bón.
Thuốc bảo vệ thực vật đã được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang triệt phá thành công.
Điều này không chỉ giúp đảm bảo quyền lợi của các doanh nghiệp.
Mà còn góp phần quan trọng bảo vệ lợi ích chính đáng của người tiêu dùng và tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi sẽ tiếp tục là tập trung chỉ đạo các lực lượng từ tỉnh đến công an các huyện, thành phố.
Tập trung nắm tình hình, rà soát, phát hiện các cái mặt hàng lưu thông trên cái địa bàn tỉnh mà có cái biểu hiện nghi vấn là giả.
Tập trung truy xét, xác minh về cái đầu mối, về các đối tượng có liên quan đến việc sản xuất.
Để củng cố, thu thập tài liệu, bắt giữ và xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Thời gian tới, để góp phần làm lành mạnh môi trường sản xuất kinh doanh, ngăn chặn các hành vi buôn lậu, vận chuyển, mua bán hàng giả, hàng nhái.
Thì ngoài sự chủ động vào cuộc của lực lượng chức năng, điều cần thiết hơn cả là mỗi người dân, doanh nghiệp.
Chủ động tích cực tham gia các hoạt động chống hàng giả, bảo vệ quyền lợi của chính mình và cộng đồng xã hội.
Do có mâu thuẫn tình cảm, một người đàn ông ở thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đã mang xăng châm lửa đốt nhà và cửa hàng của người tình, khiến bản thân tử vong và hai người khác bị thương.
Nạn nhân tử vong được xác định là anh Phan Hoàn Uy Vũ, sinh năm 1975, trú tại thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, anh Phan Hoàn Uy Vũ và chị Diệp Ngọc Bích có quan hệ tình cảm với nhau.
Thời gian gần đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên chị Bích đã chia tay.
Nhưng Vũ không đồng ý vì nghi ngờ chị Bích có mối quan hệ tình cảm khác.
Vào chiều ngày 7 tháng 5, Vũ mang theo một căn xăng 10 lít.
Đến nhà chị Bích, sau đó Vũ đã tự mở khóa cửa rồi vào nhà và đốt nhà người tình.
Tiếp đó Vũ đi đến nơi chị Bích thuê để bán cá cảnh, cũng không thấy chị Bích nhưng có ba người thân trong nhà.
Vũ đã mang căn xăng vào đồ ở nhà và bật lửa đốt khiến cho bản thân tử vong tại chỗ.
Hai người nhà chị Bích bị thương. Vụ việc cũng đã khiến hai căn nhà nói trên bị cháy và thiêu rụi nhiều tài sản.
Còn tại tỉnh An Giang, Phạm Thanh Bình, 32 tuổi, ở An Giang đang ngồi nhậu.
Thì được bạn kể lại việc bị đánh trước đó nên cùng với cả nhóm kéo đi tìm đối phương và gây thương tích cho nạn nhân.
Công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phạm Thanh Bình.
Sinh năm 1991, cư trú tại xã Vĩnh Hậu, huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Ngày 18 tháng 1 năm 2023, Nguyễn Văn Linh, Phạm Thanh Bình và một số người bạn tổ chức nhậu.
Trong lúc nhậu, Linh kể với cả nhóm về việc bị Ngô Văn Phúc.
Và Nguyễn Nhật Hào đánh mình nên cả nhóm đã rủ nhau đi tìm Phúc và Hào để hỏi chuyện.
Khi gặp nhau, hai bên đã xảy ra hỗn chiến.
Trong lúc hỗn chiến, Bình nhặt một vỏ chai bia đã đâm trúng vào tay của Võ Văn Thanh gây thương tích 42%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ.